Ban liên lạc học sinh miền Nam trên đất Bắc đã tổ chức lễ kỷ niệm 65 năm trường học sinh miền Nam trên đất Bắc.
Và 50 năm các thế hệ học sinh miền Nam học tập và thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ, cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Khoa Điềm, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng một số lãnh đạo các bộ, ngành và địa phương.
Năm mươi bốn, thực hiện Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Bác Hồ, Trung ương Đảng và Chính phủ đã chủ trương lựa chọn một số con em cán bộ, chiến sĩ.
Gia đình cách mạng ở miền Nam đưa ra miền Bắc nuôi dạy để bảo vệ, gìn giữ, đào tạo và bồi dưỡng.
Những hạt giống đỏ cho sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Chủ trương đó là tầm nhìn xa trông rộng của Bác Hồ, của Đảng và Nhà nước, tầm nhìn chiến lược về chính trị.
Về công tác cán bộ và đào tạo nhân tài cho ngày thống nhất, Bắc Nam sum họp một nhà.
Xây dựng Tổ quốc Việt Nam giàu mạnh, sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu.
Từ năm 1954 đến năm 1975, có hơn 32.000 học sinh đã học tập trong hệ thống hàng chục trường miền Nam.
Nội trú trên nhiều tỉnh thành miền Bắc.
Tại buổi lễ, trong không khí thân mật đầm ấm, các thế hệ học sinh miền Nam trên đất Bắc.
Đã có dịp ôn lại kỷ niệm và không khí học tập trong giai đoạn khó khăn.
Khẳng định sự đúng đắn, sáng suốt của Đảng và Bác Hồ về việc chuẩn bị đội ngũ cán bộ cho miền Nam.
Sau ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, khẳng định công lao to lớn của đồng bào miền Bắc.
Đối với học sinh miền Nam, cũng như sự trưởng thành và đóng góp của các thế hệ học sinh miền Nam.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Giai đoạn từ năm 1954 đến năm 1975 là giai đoạn miền Bắc vô cùng khó khăn.
Vừa xây dựng và bảo vệ miền Bắc, lại vừa tập trung chi viện tối đa cho chiến trường miền Nam.
Mặc dù vậy, Đảng, Chính phủ và Bác Hồ vẫn dành cho học sinh miền Nam những điều kiện tốt nhất.
Về ăn ở và học tập.
Nhân dân miền Bắc vẫn dành sự cưu mang, đùm bọc chân thành nhất cho các thế hệ học sinh miền Nam.
Nhờ đó trên 32 học sinh miền Nam đều khôn lớn, trưởng thành.
Và đã có những đóng góp hết sức xứng đáng cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hiện tại, nhiều học sinh miền Nam vẫn đang đảm nhận những trọng trách rất quan trọng.
Như Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Và nhiều người đang nắm giữ những vị trí lãnh đạo khác.
Tất cả đều phấn đấu vì một Việt Nam dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, văn minh.